Hôm nay, ngày làm việc thứ 5 kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, các đại biểu sẽ thảo luận trực tuyến về dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa án, dự thảo nghị quyết về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp và dự án luật thanh niên sửa đổi.
Buổi sáng, các đại biểu thảo luận trực tuyến về dự án luật hòa giải đối thoại tại tòa án.
Sau đó đến khoảng 10 giờ 30 phút, các đại biểu sẽ vào phần thảo luận dự thảo nghị quyết về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Đây là nghị quyết đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của cử tri, nhất là những người thuộc đối tượng được miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Buổi chiều, sau khi tiếp tục thảo luận về dự thảo nghị quyết miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp, phần còn lại của thời gian, Quốc hội sẽ thảo luận về dự án Luật Thanh niên sửa đổi.